Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm đối với 3 cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, Bộ trưởng Tô Lâm quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung tá lên thượng tá đối với đồng chí Đặng Anh Quân, đội trưởng, thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy đối với đồng chí Đỗ Đức Việt, cán bộ.
Và thăng cấp bậc hàm từ binh nhì lên hạ sĩ đối với đồng chí Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ.
Cùng ngày, Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Tri đoàn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.